Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, trong hôm nay và ngày mai tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Vẫn phổ biến là ít mưa, ngày có nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ tăng nhẹ lên mức là 23 ba mươi bốn độ.
Sang đến đêm ngày 22, do ảnh hưởng của nhiễu động trong đới gió đông.
Nên mưa rông tại đây sẽ tăng cả về diện và lượng.
Nhất là tại khu vực ven biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến khu vực Nam của Đồng bằng Bắc Bộ.
Trong cơn rông thì cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực cũng giảm nhẹ khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Trong khi đó tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Trong thời đoạn 3 ngày tới phổ biến chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Do mưa giảm nên nền nhiệt độ tại đây có xu hướng tăng nhẹ.
Trưa chiều xung quanh mức là 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Lui xuống các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới, những cơn mưa rông cũng có xu hướng giảm dần.
Nhưng về chiều tối vẫn có điểm có thể xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Do đó thì bà con cũng nên hết sức cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Có thể đi kèm như lốc xét và gió giật mạnh.
Do mưa giảm nên nền nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới.
Giao động ở mức là 30 đến 33 độ.
Sau đó từ chiều tối ngày 23, khi giải hội tụ nâng trục dần lên phía bắc.
Thì mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng, cùng với nền nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Vẫn chịu ảnh hưởng của giải hội tụ nối với vùng áp thấp.
Nên sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng.
Có nơi xảy ra mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông có thể đi kèm hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc hay gió giật mạnh.
Do có mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực không quá cao.
Ngày đêm ở mức là từ 23 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Vùng cao Tây Nguyên cho đêm nay vẫn có mưa rông trên diện rộng.
Có nơi xảy ra mưa vừa đến mưa to.
Sang ngày mai thì mưa có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, đến ngày 23 tháng 9 thì mưa sẽ lại tăng cả về diện và lượng.
Những điểm có mưa vừa mưa to cũng xuất hiện nhiều trên khu vực.
Trong cơn rông thì cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh gây nguy hiểm.
Mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực vẫn chỉ dao động ở mức là từ 19 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ cho đêm nay vẫn có mưa rào và rông trên diện rộng.
Có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to đến rất to.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tô lốc và gió giật mạnh.
Sang ngày mai thì mưa sẽ có phần giảm bớt.
Nhưng đến ngày 23, mưa rông sẽ tăng mạnh trở lại.
Nên nhiệt độ trên khu vực vì thế chưa có nhiều biến đổi.
Cao nhất trong 3 ngày tới xung quanh ở mức là 29 đến 32 độ.